Đây là thuật ngữ y khoa dùng thay thế cho các khái niệm trước đây như liệt dương, bất lực, yếu sinh lý, thiểu năng tình dục của nam giới.
Rối loạn cương dương biểu hiện nhiều hình thức như có ham muốn tình dục nhưng dương vật không đủ cương cứng để giao hợp.
Cương không đúng lúc, khi không giao hợp thì cương, nhưng lúc lâm trận thì không. Dương vật cương không cứng hoặc không đủ lâu để giao hợp không trọn vẹn.
Theo thạc sĩ bác sĩ Nguyễn Thế Lương, Phó Giám đốc Bệnh viện Thận Hà Nội, tần suất bị rối loạn cương dương tăng dần theo độ tuổi.
Từ 40 tuổi trở lên, tỷ lệ nam giới bị rối loạn cương dương khoảng 40% và tăng lên khoảng 60% khi nam giới dần bước sang giai đoạn lão niên.
Song ngày nay, tình trạng này ngày càng trẻ hóa, có thể gặp ở nam dưới độ tuổi 30, nhất là giai đoạn trên 35 tuổi.
Theo các nghiên cứu ở châu Âu, bên cạnh các nguyên nhân hàng đầu gây rối loạn cương dương là do các bệnh lý về mạch máu như bệnh tim mạch.
Huyết áp cao hoặc tăng cholesterol trong máu, xơ gan, suy thận chiếm 54,4%.
Đái tháo đường 21%, chấn thương cột sống 8%, rối loạn hormone 6%, thì chính những áp lực xã hội và tác động từ môi trường sống khiến người trẻ mắc căn bệnh này ngày càng nhiều.
Trong đó, nổi bật là những thói quen sinh hoạt không lành mạnh, stress bị kích thích từ sách báo, phim ảnh khiêu dâm.
Đặc biệt, thói quen hút thuốc, uống quá nhiều rượu bia, ăn thiếu chất và lười vận động cũng góp phần lớn trong việc gây ra chứng rối loạn cương dương.
Việc thường xuyên sử dụng rượu bia, đồ uống có.
Cồn sẽ làm ức chế trung khu thần kinh, khiến cho ham muốn tình dục suy giảm, gây rối loạn khả năng tình dục ở nam giới.
Một nguyên nhân thường gặp nữa gây chứng rối loạn cương dương ở người trẻ tuổi là tâm trạng lo lắng, căng thẳng liên tục do công việc, đời sống tình cảm, gia đình.
Nghiên cứu về những người đàn ông bị rối loạn cương dương nói chung và nghiên cứu về những người đàn ông trẻ tuổi bị rối loạn cương dương nói riêng.
Thì các yếu tố sức khỏe về thể chất đóng vai trò then chốt trong vấn đề rối loạn cương dương, bác sĩ Nguyễn Thế Lương cho biết.
Những áp lực đó sẽ tạo tác động không tốt lên hệ thống thần kinh giao cảm, làm tăng tiết adrenaline, gây co mạch.
Đây là một nguyên nhân làm cản trở máu dẫn đến các thể hang, gây ảnh hưởng đến các vấn đề cương dương và ảnh hưởng tới chuyện yêu của bạn.
Mất phong độ vì rối loạn cương dương không chỉ ảnh hưởng đến sức khỏe mà còn làm người đàn ông đánh rơi sự tự tin.
Đa phần họ sẽ ngại ngùng trước người phụ nữ vì việc giao hợp không còn được trọn vẹn.
Song, chúng ta cần biết rằng trong tam thập lục kế, tẩu vi không phải lúc nào cũng là thượng sách.
Vì càng kéo dài, tình trạng càng trầm trọng.
Thay vào đó, nếu có những dấu hiệu bất thường khi quan hệ tình dục như đã mô tả ở trên.
Hãy cởi mở, tìm đến các bác sĩ chuyên khoa để được chỉ định các xét nghiệm cần thiết, từ đó có hướng điều trị đúng đắn.
Theo thạc sĩ bác sĩ Nguyễn Thế Lương, để chẩn đoán, ngoài việc dựa vào triệu chứng cũng như thói quen sinh hoạt.
Tâm lý, bệnh lý kèm theo nếu có. Bác sĩ có thể cho bạn làm xét nghiệm máu, nội tiết tố testosterone.
Prolactic, FSH, LH, Estradiol, xét nghiệm chức năng gan thận, đường máu, xét nghiệm nước tiểu, siêu âm Doppler.
Để đánh giá lưu lượng máu ở dương vật, phát hiện những bất thường ở cơ quan sinh dục.
Ngoài ra còn có khám phản xạ hành hang, test tiêm thuốc vào tể hang.
Rối loạn cương dương cần phải bắt bệnh đúng, chữa tận gốc, có nghĩa là phải điều trị theo nguyên nhân.
Chẳng hạn như điều chỉnh testosterone nếu có suy sinh dục, điều chỉnh các rối loạn nội tiết.
Phẫu thuật dị tật dương vật, phẫu thuật mạch máu.
Bên cạnh đó, phải kết hợp chặt chẽ trị liệu tâm lý, không những cho người bệnh mà còn cho cả vợ.
Bạn gái để giúp người nam vượt qua khủng hoảng tâm lý, thạc sĩ bác sĩ Nguyễn Thế Lương chia sẻ.
Có nhiều câu hỏi đặt ra, thủ dâm có thể gây ra rối loạn cương dương hay không?
Nghiên cứu cho thấy thủ dâm rất phổ biến ở mọi lứa tuổi.
Khoảng 74% nam giới cho biết đã thủ dâm so với 48,1% ở nữ giới.
Thủ dâm đúng cách có thể có lợi cho sức khỏe, giúp giải tỏa căng thẳng, giảm căng thẳng và giúp ngủ ngon.
Thủ dâm đúng cách, không lạm dụng, không gây ra rối loạn cương xuất tinh sớm hay vô sinh.
Cần lưu ý nếu thủ dâm sai cách và nhiều quá mức.
Trước tiên sẽ ảnh hưởng đến tâm lý do luôn phải suy nghĩ nhiều về vấn đề này.
Làm ảnh hưởng đến việc hàng ngày.
Thủ dâm sai cách cũng có thể liên quan đến chứng xuất tinh sớm, viêm niệu đạo, rối loạn cương dương.
Đôi khi thực hiện thủ dâm là hoàn toàn bình thường ở cả nam và nữ.
Tuy nhiên, nên dành thời gian cho học tập cũng như công việc nhiều hơn so với quá chú trọng vào chuyện ấy.
Khiến cho cuộc sống mất cân bằng.
Nếu có dấu hiệu thủ dâm quá mức, mọi người nên.
Tham gia vào các hoạt động thể thao như chạy bộ, đi bộ, tập gym.
Thời gian cho bạn bè, cải thiện các mối quan hệ mà trước đây hay bỏ qua.
Thử sức mình trong các hoạt động mới để bản thân trở nên bận rộn hơn. Hạn chế ở nhà một mình.
Khi có những biểu hiện của nghiện thủ dâm.
Cũng cần đi khám tại cơ sở y tế chuyên khoa để được bác sĩ tư vấn và điều trị thích hợp.
Tuy nhiên, các nhà nghiên cứu cũng lưu ý rằng.
Việc khó có được và khó giữ được sự cương cứng trong khi thủ dâm.
Hoặc trong khi quan hệ tình dục có thể là dấu hiệu của các bệnh lý khác.
Tuổi là yếu tố dự báo quan trọng nhất của rối loạn cương dương. Rối loạn cương dương.
Phổ biến ở nam giới trên 40 tuổi, với khoảng 40% bị ảnh hưởng ở một mức độ nào đó.
Tỷ lệ rối loạn cương dương hoàn toàn hoặc không có khả năng cương cứng.
Tăng từ 5% ở nam giới tuổi 40 lên khoảng 15% ở tuổi 70.
Xem phim ảnh khiêu dâm có gây ra rối loạn cương dương hay không?
Không có bằng chứng đủ lớn nào cho thấy việc xem phim khiêu dâm gây ra rối loạn cương dương.
Việc sử dụng phim khiêu dâm trên mạng internet và tỷ lệ chuẩn đoán rối loạn cương dương.
Ở nam giới dưới 40 tuổi đều tăng.
Điều này khiến một số nhà nghiên cứu tin rằng phim khiêu dâm có thể ảnh hưởng đến khả năng đạt được.
Và duy trì cương cứng của người xem là nam.
Do đó, tốt nhất hãy tránh xa những loại phim ảnh có tính chất khiêu dâm.
Và khi nào thì bạn cần phải đi khám?
Hãy nói với bác sĩ nếu bạn gặp triệu chứng về rối loạn cương dương.
Để bác sĩ tư vấn các giải pháp cho rối loạn cương dương.
Ví dụ, các bác sĩ có thể khuyên những người đàn ông mắc hội chứng rối loạn cương dương.
Thừa cân nên giảm cân.
Điều này là do việc duy trì cân nặng hợp lý để làm tăng mức testosterone.
Giúp nam giới dễ dàng cương cứng hơn.
Bác sĩ cũng có thể đề nghị các kỹ thuật giảm căng thẳng.
Hoặc liệu pháp hành vi nhận thức cho những người đang đối phó với rối loạn cương dương.
Do các vấn đề tâm lý hoặc tình cảm.
Trong lịch sử, thủ dâm thường mang định kiến xấu.
Nhưng thực chất thủ dâm có ý nghĩa như thế nào?
Tác dụng đối với sức khỏe thể chất và tinh thần ra sao?
Khi nào thủ dâm là bệnh sẽ được giải đáp bởi bác sĩ Phan Chí Thành.
Chánh văn phòng Trung tâm Đào tạo Bệnh viện Phụ sản Trung ương trong bài viết dưới đây.
Trong lịch sử, việc thủ dâm, tự đụng chạm vào cơ quan sinh dục của bản thân.
Nhằm mục đích tạo ra khoái cảm đã bị áp đặt là một hành động xấu.
Mang tính bệnh hoạn và có thể gây hại đến cả thể chất và tinh thần người thực hiện.
Tuy nhiên, mặc cho những thái độ tiêu cực trong lịch sử.
Cũng như sự cấm đoán về mặt văn hóa, tôn giáo.
Thủ dâm vẫn xuất hiện trong mọi hình thức xã hội loài người.
Ngày nay, với sự tiến bộ của khoa học kỹ thuật.
Rất nhiều bằng chứng khoa học đã chứng minh thủ dâm có những tác dụng có lợi.
Giúp cải thiện sức khỏe tinh thần, thể chất và sức khỏe tình dục.
Công bằng mà nói, nếu bỏ qua những sự kỳ thị từ xa xưa.
Ta có thể hoàn toàn tự nhận thấy thủ dâm là một việc lành mạnh.
Có lợi cho sức khỏe và mang thiên tính của loài người.
Trong thực tế, việc thủ dâm diễn ra trong suốt cuộc đời của mỗi cá nhân.
Thậm chí bắt đầu từ giai đoạn sơ sinh, qua giai đoạn ấu thơ cho đến khi trưởng thành.
Và nhiều khi chúng ta không ý thức được sự hiện hữu của hành động thủ dâm.
Các nhà khoa học chứng minh rằng thủ dâm có vai trò quan trọng.
Trong quá trình hình thành phát triển hệ thống đáp ứng tình dục của loài người.
Ngay sau khi chào đời, trẻ sơ sinh sẽ nhanh chóng cảm thấy.
Việc đụng chạm vào bộ phận sinh dục mang lại cảm giác thích thú phấn khích.
Do đó, nhiều trẻ sẽ bắt đầu làm quen phối hợp với các bộ phận.
Để cọ sát vào bộ phận sinh dục. Nhiều bố mẹ sẽ hiểu lầm, tưởng con mình là quấy khóc.
Mặc dù những thủ thuật kích thích bộ phận sinh dục của trẻ sơ sinh.
Không được coi là một hành động có tính dục.
Nhưng nó vẫn mang lại một sự khoái cảm ở mức độ nhất định cho trẻ.
Ở độ tuổi thanh thiếu niên, các bạn trẻ đã phát triển ý thức về bản thân rất tốt.
Và luôn mong muốn khai thác những tiềm năng của bản thân, kể cả tiềm năng tình dục.
Trong giai đoạn này, các chàng trai cô gái bắt đầu có ý thức về tiềm năng tình dục của họ.
Liên tưởng suy nghĩ về tình dục trở nên thường xuyên và rõ ràng hơn trong suốt giai đoạn vị thành niên.
Và tần suất thủ dâm cũng thường xuyên hơn.
Các bạn trẻ thường xuyên tò mò, quan tâm, thậm chí có thể sầu lo về thủ dâm.
Những biểu hiện sẽ phát triển song hành về nhận thức tình dục.
Các con trẻ sẽ tiếp nhận rất nhiều nguồn thông tin về tình dục, giáo dục giới tính và thủ dâm từ gia đình.
Bạn bè, thầy cô, đặc biệt là mạng xã hội và Internet.
Điều không may là các thông tin này thường rất mâu thuẫn nhau.
Và rất nhiều thông tin không chính xác và không có cơ sở khoa học.
Điều này có thể gây hoang mang cho trẻ rất nhiều.
Do đó, vai trò của thầy cô và gia đình là định hướng các thông tin chính xác khoa học cho trẻ.
Trong đó cần giải thích rõ cho trẻ hiểu thủ dâm là một trải nghiệm tình dục an toàn.
Tích cực, có thể kiểm soát và trẻ không cần phải cảm thấy xấu hổ vì điều đó.
Thủ dâm ở độ tuổi trưởng thành thường được xem như sự diễn tập.
Lấy kinh nghiệm trước khi phát sinh quan hệ tình dục với bạn tình.
Tuy nhiên, trong thực tế, thủ dâm luôn tồn tại, đồng hành và có thể phối hợp với các hoạt động tình dục khác.
Ngay cả khi bạn đã có bạn tình hoặc đã lập gia đình.
Chẳng hạn, khoảng 70% nam giới trên 20 tuổi thủ dâm và hơn 50% nữ giới trên 30 tuổi thủ dâm.
Trên thực tế, việc thủ dâm khá phổ biến ở bất kỳ lứa tuổi nào cũng như bất kỳ giới tính nào, không kể nam hay nữ.
Thủ dâm hay còn được gọi là hoạt động một mình, tuy nhiên những số liệu nghiên cứu cho thấy.
Những người đã có bạn tình, chung sống với bạn tình hay đã kết hôn có xu hướng thủ dâm nhiều hơn.
Những người không có bạn tình hay sống một mình.
Điều này bác bỏ quan điểm những người thủ dâm là những người.
Thất bại trong chuyện tình dục hoặc.

Hay quan niệm thủ dâm là hành vi chỉ dành cho những cá nhân không có bạn đời hoặc những người thiếu thốn tình dục.
Những lý do chủ yếu của người lớn thủ dâm là để giải tỏa áp lực tình dục, để đạt khoái cảm.
Để trải nghiệm tình dục khi không có bạn tình hay đơn giản chỉ là để thư giãn.
Đối với những người lớn tuổi, thủ dâm có thể là phương tiện chính để họ thỏa mãn tình dục.
Nhất là đối với những người mà bạn tình của họ bị ốm, đi vắng hoặc qua đời hoặc đã ly hôn.
Và dưới đây là các lợi ích sức khỏe của thủ dâm.
Rất nhiều bằng chứng khoa học đã chứng minh thủ dâm có thể đem lại những lợi ích về thể chất.
Tâm hồn cũng như sức khỏe tình dục.
Họ chứng minh rằng sự kích thích và cực khoái khi thủ dâm có thể giúp giảm stress.
Giảm tỏa áp lực tình dục, cung cấp thú vui tình dục và sự thân mật trước khi bạn tình sẵn sàng.
Cho việc giao hợp bằng âm đạo, hậu môn hay bằng miệng, có vai trò như một hình thức tình dục an toàn.
Để giảm thiểu các nguy cơ lây nhiễm bệnh qua đường tình dục và mang thai ngoài ý muốn.
Là một giải pháp cho những người không có bạn tình, bao gồm cả những người lớn tuổi.
Giải pháp cho những người đang trong quá trình kiêng quan hệ để phòng tránh có thai.
Chu kỳ kinh nguyệt hoặc bạn tình đang bị ốm.
Tạo điều kiện cho những cá nhân để học cách đụng chạm và kích thích tình dục.
Cải thiện chất lượng giấc ngủ, tăng cường hệ miễn dịch giúp đề phòng một số bệnh như cúm.
Cải thiện trương lực cơ sàn chậu và hậu môn, giảm nguy cơ són tiểu và sa sinh dục.
Tăng lưu thông máu tới vùng bộ phận sinh dục, kích thích sản xuất endorphin.
Tăng chuyển hóa oxy và tăng chức năng của các tế bào khắp cơ thể.
Tạo cảm giác khỏe mạnh, thúc đẩy lòng tự trọng cao hơn.
Tăng mức độ hài lòng trong hôn nhân và tình dục, cung cấp giải pháp cho tình trạng rối loạn chức năng sinh dục.
Ngoài những tác dụng trên, thủ dâm còn được coi là một biện pháp chữa trị các rối loạn chức năng tình dục.
Với những nhà trị liệu tình dục, thủ dâm thường được sử dụng như một kỹ thuật trị liệu.
Để điều trị các rối loạn chức năng sinh dục.
Thủ dâm theo hướng dẫn là một trong những biện pháp chính điều trị chứng rối loạn cực khoái ở phụ nữ.
Với đàn ông, kỹ thuật thực hành thủ dâm có thể làm tăng khả năng kiểm soát xuất tinh.
Và ngăn ngừa tình trạng xuất tinh sớm.
Ngoài ra, thủ dâm còn được coi là một lựa chọn sức khỏe tình dục.
Những người có thái độ tích cực, cởi mở về tình dục, giới tính và chuyện thủ dâm.
Thường có xu hướng bảo vệ mình tốt hơn trong việc ngăn ngừa bệnh truyền nhiễm qua đường tình dục.
Ít bị mang thai ngoài ý muốn và ít bị lạm dụng tình dục hơn.
Thủ dâm khi nào là bệnh và cảm giác tội lỗi khi thủ dâm.
Mặc dù có hàng loạt những lợi ích về sức khỏe của thủ dâm được nêu ra.
Nhưng nhiều người vẫn cảm thấy tội lỗi và hổ thẹn về việc đó.
Có đến khoảng 50% đàn ông và 50% phụ nữ cảm thấy tội lỗi khi thủ dâm.
Trên thực tế, đa số những người đàn ông và phụ nữ mang theo rất nhiều cảm xúc lẫn lộn khi thủ dâm.
Nhưng cảm xúc nổi trội nhất vẫn là thỏa mãn và sung sướng.
Mặc dù thủ dâm là biện pháp thực hiện quan hệ tình dục an toàn nhất.
Tuy nhiên, chính những cảm xúc tiêu cực trong hoặc sau quá trình này.
Làm đe dọa sức khỏe tình dục và hạnh phúc của nhiều người.
Mặc dù hầu hết các câu chuyện truyền thuyết liên quan đến thủ dâm đã bị bác bỏ.
Thì những người thủ dâm quá nhiều vẫn phải nhận những thái độ kỳ thị của những người xung quanh.
Tuy nhiên, khái niệm như thế nào là quá nhiều lại khá mơ hồ và hầu hết các trường hợp là hoàn toàn bình thường.
Thủ dâm chỉ được coi là bất thường khi bạn không thể kiểm soát hoạt động và hành vi thủ dâm của mình.
Ví dụ như việc bạn không thể ngừng việc thủ dâm lại được.
Việc thủ dâm liên tục gây rối loạn các chức năng động sinh hàng ngày của bạn.
Gây ảnh hưởng lên nghề nghiệp cũng như các mối quan hệ của bạn.
Các rối loạn này nằm trong bệnh cảnh rối loạn ám ảnh cưỡng chế.
Tóm lại, thủ dâm được coi là công cụ quan trọng để chúng ta tự tìm hiểu về bản thân.
Cũng như học hỏi thêm những khía cạnh của cuộc sống tình dục.
Chúng ta đều có mong muốn nội tại về việc khám phá bản thân mình.
Thủ dâm giúp chúng ta có những trải nghiệm về cơ thể, tâm hồn của bản thân mình.
Về những thứ ta thích hay không thích, những nơi ta muốn được chạm vào.
Những nơi làm chúng ta hưng phấn hay những chỗ không được chạm vào vì có thể làm ta mất hứng.
Thủ dâm là phương thức tình dục khiến ta dễ dàng tận hưởng chính mình.
Giúp tăng cường thể chất, tâm thần và sức khỏe tình dục của chúng ta.
Tuy nhiên, nếu lạm dụng việc này sẽ không tốt cho sức khỏe.
Và khi đó thủ dâm sẽ không tốt và được coi là một loại bệnh cần phải điều trị.